Để tìm đường về quê, mới đây tại thị trấn Tân Túc, Bình Chánh, đầu đường quốc lộ 1, hàng trăm người dân, đa phần là những gia đình trẻ, chở nhau trên xe máy trên đường về quê miền Tây và kẹt lại tại chốt kiểm soát ở đây.
Tối 30 tháng 9, nhiều người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đổ về cửa ngõ miền Tây.
Tất cả đều cho biết mất việc, kẹt lại thành phố đã 4 tháng, không còn tiền sinh hoạt, trả nhà trọ. Nghe nói tối nay thành phố mở cửa nên tìm cách về quê.
Sau nhiều thời gian thuyết phục người dân quay lại mà không thành, lực lượng công an ra một giải pháp.
Người dân cử ra 5 đại diện, xe công an chở đến chốt kiểm soát tiếp theo của tỉnh Long An để trình bày.
Nếu tỉnh Long An đồng ý cho qua thì lực lượng sẽ mở đường cho bà con đi tiếp.
Nhiều tiếng vỗ tay sau giải pháp này và mọi người đang tiếp tục chờ đợi.
Tại quốc lộ 1, khu vực thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, giáp ranh với tỉnh Long An.
Rất đông người dân đi xe máy về quê vẫn đang vạ vật, chờ đợi với hy vọng được cơ quan chức năng cho qua chốt kiểm soát.
Dòng xe đổ về đây ngày càng đông, gây ra tình trạng ùn ứ cả một đoạn đường.
Nhiều người trong đám đông ấy có hoàn cảnh rất khó khăn, tiền bạc đã cạn kiệt sau thời gian dài bám trụ tại thành phố vì dịch bệnh.
Khi nghe tin thành phố nới dần giãn cách.
Đánh liều đi về quê.
Nhiều em nhỏ ngủ gục trên vai bố mẹ sau một ngày dài chờ đợi mệt mỏi.
Hình ảnh ấy khiến ai nhìn vào cũng không thể kìm lòng nổi.
Vỉa hè trở thành nơi tựa lưng tạm bợ của một vài người.
Trong tiết trời oi ả, lưng áo và vầng trán của nhiều người ướt đẫm mồ hôi.
Nhiều người dân cho biết, dịch bệnh đang căng thẳng, tụ tập đông người ở đây như thế này cũng chẳng tốt.
Nhưng phải đến bước đường cùng rồi, vợ chồng tôi mới quyết định đưa con về quê.
bằng xe máy.
Đã 4 tháng nay, vợ chồng tôi mất việc, không có thu nhập, tiền dự trữ trong nhà cũng đã hết.
Nhìn con mình nhỏ xíu mà đã phải chịu vất vả như thế này cùng với cha mẹ, tôi đau lòng lắm.
Giờ chỉ hy vọng được về quê, ở lại đây chẳng còn tiền để mà sống nữa.
Một người dân trước đây từng là công nhân tâm sự.
Trong dòng xe cộ tấp nập, tiếng chuông điện thoại liên tục vang lên.
Đó là những cuộc gọi với tâm trạng đầy lo lắng của người thân.
Ở quê nhà. Anh Quy Tê gạt mẹ là đã được cho qua chốt rồi.
Dặn mẹ cứ đi ngủ sớm, nay mai hai vợ chồng anh và cháu sẽ về tới.
Không chịu nổi sức nóng, hơi người ken đặc xung quanh.
Một bà mẹ 23 tuổi quê Sóc Trăng ẵm đứa con nhỏ 4 tháng tuổi rẽ ra khỏi đám đông để con bớt quấy khóc.
Chị Oanh cho hay, hai vợ chồng chị cùng hai con nhỏ, đứa lớn 3 tuổi.
đã quyết định trả căn phòng trọ tại xã Vĩnh Lộc B.
B huyện Bình Chánh, chạy về quê, nhưng đến chốt kiểm soát bị chặn lại.
Và đứng chôn chân từ 14 giờ đến hơn 0 giờ ngày 1 tháng 10 với hy vọng được xả chốt.
Sắp xếp lại được mớ đồ đạc lỉnh kỉnh trên chiếc xe máy để vợ ru con ngủ.
Anh Trần Thảo, 29 tuổi, quê An Giang cho biết, vợ chồng anh làm công nhân tại một công xưởng giày da.
Do dịch diễn biến kéo dài nên vợ chồng anh Thảo rơi vào cảnh thất nghiệp suốt 4 tháng qua.
Cạn sức, vợ chồng anh cùng con nhỏ, đứa lớn 5 tuổi, đứa nhỏ 4 tháng.
Phải ở nhờ tại phòng trọ của người bạn ở quận Bình Tân gần một tháng nay.
Biết không thể ở chui mãi, anh Thảo cùng vợ đánh liều.
Giờ tôi hết bám trụ nổi rồi, không đủ tiền đóng tiền nhà, tiền ăn, tiền sữa cho con.
Giờ chạy về đại thôi, hy vọng được cho qua chốt, anh Thảo nói.
Lót tạm chiếc áo khoác cho đứa con nhỏ nằm uống sữa, chị Nguyễn Thị Thu, 28 tuổi.
Kể rằng chị theo về quê chồng ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng đến chốt thì bị kẹt lại từ 18 giờ.
Chị Thu và chồng làm công nhân tại một công ty may ở quận Bình Tân.
Tháng 7 vừa rồi, không may cả hai vợ chồng cùng đứa con chưa đầy 2 tuổi.
Phải đi cách ly tập trung do mắc covid mười chín.
Cách ly xong, về tụi tôi ở nhà trọ suốt cho tới nay.
Trong túi còn có 200 ngàn, làm sao trụ lại nổi.
Sữa con tôi toàn là.
Hàng xóm thương tình mà cho, chứ hai vợ chồng hết sạch tiền rồi.
Chị Thu tâm sự.
Cùng tình cảnh đó, tại Bình Dương, hàng ngàn người dân đi xe máy tụ tập thành các nhóm.
Tại các địa điểm công cộng, cửa ngõ để rủ nhau về quê.
Nhưng đã bị công an chặn lại, yêu cầu quay đầu.
Liên tục trong 2 ngày qua, công an và lực lượng chức năng các địa phương.
Như thị xã Bến Cát, Phú Giáo, Tân Uyên, Dĩ An đã tăng cường tuần tra.
Trên các tuyến đường lớn để ngăn chặn các đoàn tự ý về quê.
Vận động người dân quay đầu xe.
Chỉ tính riêng tại thị xã Bến Cát, có ít nhất khoảng 400 người với trên 200 xe máy.
Là người dân có ý định về quê ở Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây đã bị chặn lại.
Đa phần các đoàn đi thành nhóm gồm nhiều xe máy có hẹn nhau từ trước.
Đây là những công nhân, người lao động đã bị kẹt tại Bình Dương.
Những tháng bị dịch bệnh vừa qua.
Họ hy vọng trở về lại quê nhà khi nghe tin nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Sau ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh Bình Dương khẳng định đây là sự hiểu lầm.
Ngộ nhận về quy định phòng chống dịch bệnh.
Theo một lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Mặc dù biện pháp giãn cách xã hội được nới lỏng ở các huyện, thị xã.
Thành phố vùng xanh, nhưng nguy cơ dịch bệnh tiềm ẩn vẫn rất cao.
Người dân chưa được tự ý ra khỏi địa bàn tỉnh.
Hiện chỉ những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn hoặc có nhu cầu.
Được Ủy ban nhân dân cấp tỉnh nơi quê nhà đồng ý bằng văn bản.
Và có phương án phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương.
Thì mới được lực lượng chức năng đưa đón về quê.
Người dân không nên tự ý đi xe về hoặc là nghe theo lời vận động.
Lôi kéo về quê của người khác.
Nhưng nếu người dân ở lại thì cuộc sống sẽ ra sao?
Vì họ đã gặp rất nhiều khó khăn do phải ngưng việc trong thời gian dài giãn cách.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương, hiện nay hầu hết các địa phương.
Trong địa bàn tỉnh đã công bố vùng xanh với việc cho phép người dân.
Tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày đi lại trong nội vùng.
Và bắt đầu cho phép doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Ubnd tỉnh Bình Dương sẽ ban hành quy định về việc hoạt động.
Của doanh nghiệp, người lao động tại vùng xanh theo hướng cho phép người lao động.
Được đi lại giữa nhà máy và phòng trọ với nguyên tắc đảm bảo các biện pháp.
An toàn chống dịch thay vì phương án ba tại chỗ mà người lao động.
Phải ăn ngủ tại nhà máy như trước đây.
Người lao động ở lại Bình Dương sẽ được ưu tiên tiêm vaccine.
Hiện đang bắt đầu tiêm mũi 2 cho toàn bộ người dân để đạt được miễn dịch cộng đồng.
Vì vậy, cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương vận động người lao động trước mắt.
Cần ở lại để đảm bảo quy định phòng chống dịch, tiêm đủ mũi vaccine.
Và đi làm khi nhà máy, các dịch vụ được hoạt động trở lại.
Không chỉ tại Bình Dương, trong ngày 30 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cũng đã ký công điện của Thủ tướng yêu cầu nhóm 4 tỉnh thành.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tiếp tục kiểm soát người ra vào, không để người dân tự ý về quê.
Có phương án khôi phục sản xuất kinh doanh trong khu vực. Nếu để người dân về tự phát, địa phương sẽ không chịu nổi.
Trước đó, tại cuộc làm việc khẩn với tổ công tác đặc biệt do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì.
Quan điểm chung cho rằng nếu để người dân về tự phát, địa phương sẽ không chịu nổi.
Đại diện các tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương và Long An cho biết.
Thời gian qua, nhờ sự giúp đỡ của các tỉnh thành.
Cũng như sự chi viện của trung ương và nỗ lực của từng địa phương.
Nên 4 tỉnh thành này đã từng bước kiểm soát được dịch bệnh, mở lại các hoạt động sản xuất an toàn.
Do vậy, sắp tới, bốn địa phương này mong muốn đón công nhân ở các tỉnh trở lại làm việc.
Đồng thời cũng tha thiết đề nghị người dân đang ở trong địa phương tiếp tục ở lại, không tự phát về quê.
Các tỉnh thành cam kết sẽ đảm bảo an sinh xã hội.
Như trước nay đã làm, tiêm vaccine cho bà con và sớm khôi phục sản xuất để bà con có việc làm.
Thời gian qua, giữa bốn tỉnh thành nói trên và các tỉnh thành khác đã phối hợp chặt chẽ.
Để đưa đón một lượng người dân của các tỉnh đang sinh sống tại bốn tỉnh về quê an toàn, có kiểm soát.
Tuy nhiên, cũng có một bộ phận người dân về tự phát.
Trong khi nhiều tỉnh, tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 còn thấp.
Lực lượng y tế mỏng nên rất khó khăn cho việc kiểm soát.
Tại cuộc họp, lãnh đạo hầu hết các tỉnh miền.
Nam và Tây Nguyên cũng thống nhất.
Kiến nghị chính phủ có chỉ thị yêu cầu sau ngày 30 tháng 9.
Phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai vẫn giữ nguyên các biện pháp kiểm soát như hiện nay.
Không để người dân từ 4 tỉnh thành này tự phát đi về các địa phương.
Nguyên tắc nới lỏng dần bên trong nhưng vẫn kiểm soát chặt chẽ việc đi lại với các tỉnh bên ngoài.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai đã có tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Được phép nới lỏng cho người dân đi lại trong 4 tỉnh thành.
Ngoài ra những trường hợp thật sự phải về thì thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Phối hợp chặt với các tỉnh thành khác tổ chức đưa bà con về chú đáo có kiểm soát.
Theo Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải, vừa qua Cà Mau chủ động tổ chức đón 400 người dân của tỉnh.
Ở tp hcm và các tỉnh về quê.
Dù vậy, hàng ngày có nhiều người tự phát về quê gây khó khăn cho việc kiểm soát dịch.
Theo ông Hải, cả nhân lực và vật lực về y tế của Cà Mau đều kém hơn nhiều tỉnh.
Mặt khác, cho đến nay, toàn tỉnh mới có 13% dân số tiêm mũi 1, 5,2% tiêm đủ hai mũi.
Nếu sắp tới người dân được tự phát về quê, xảy ra lây lan dịch trong cộng đồng sẽ không chịu nổi.
Vì vậy, Cà Mau đề nghị chính phủ không cho người dân tự phát về, nếu về phải được tỉnh tổ chức.
Căn cứ dựa trên năng lực tiếp nhận người cách ly của tỉnh.
Mặt khác, tổ chức tiêm đủ vaccine cho tất cả các lái xe đi các địa phương phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bởi đây là nhóm nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước Nguyễn Mạnh Cường cho rằng, dưới góc độ của các tỉnh vẫn giữ được vùng xanh như Bình Phước.
Tỉnh đề xuất phải có tiếp cận từng bước, thận trọng khi nới lỏng việc đi lại giữa các tỉnh vùng đỏ với các tỉnh khác.
Ông Cường dẫn chứng, Bình Phước mỗi ngày có khoảng 4.000 lái xe ra vào tỉnh.
Nhưng trong vòng mấy ngày qua đã phát hiện hơn 60 ca nhiễm COVID-19.
Nếu cho người dân từ các tỉnh đi lại tự do, có thể 2 đến 3 tuần, Bình Phước đã trở thành vùng đỏ.
Do vậy, ông Cường đề xuất.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An, có thể nới lỏng các hoạt động bên trong để đảm bảo đời sống của người dân.
Việc đi lại giao lưu với các tỉnh có thể nới ra nhưng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Việc đón dân từ các tỉnh thành này về quê phải có tổ chức trật tự, không tự phát và tùy vào năng lực tiếp nhận cách ly của các tỉnh.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết.
Theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người dân các tỉnh thành trong cả nước đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Theo ông Hùng, hiện ngoài 4 tỉnh trên có tỷ lệ tiêm vaccine cao, các tỉnh khác tỷ lệ tiêm chủng COVID-19 toàn dân còn rất thấp.
Do đó nếu không kiểm soát được việc người dân đi lại sẽ có nguy cơ lây lan dịch bệnh rất phức tạp và nguy hiểm.
Ông dẫn chứng kinh nghiệm khi thành phố Hồ Chí Minh công bố gia hạn.
Các đợt giãn cách đã có hàng trăm nghìn người về quê, trong số đó đã có người đưa dịch về các tỉnh.
Bộ Công an đề nghị Thủ tướng chỉ đạo Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai quán triệt huy động hệ thống chính trị cơ sở.
Nắm chắc từng người dân có nguyện vọng về quê để vận động ở lại.
Khi người dân ở lại phải cam kết tiêm vaccine, miễn giảm tiền nhà trọ, chi phí sinh hoạt cũng như hỗ trợ việc làm để tạo thu nhập cho người dân yên tâm ở lại.
Khuyến khích doanh nghiệp đón người dân từ các tỉnh quay lại thành phố làm việc.
Nếu người dân đã ra đường, tập trung ở các chốt thì kiên quyết vận động người dân trở về, không để người dân đi tự do.
Đối với các địa phương có số lượng công dân lớn đang sinh sống tại bốn tỉnh thành trên.
Ông Hùng đề nghị lãnh đạo địa phương chỉ đạo công an, quân đội phát hiện sớm các đội nhóm kêu gọi người dân về quê tự phát để răn đe, xử lý.
Mặt khác, các địa phương cũng cần có tiêu chí kế hoạch công khai về việc đón công dân về.
Trong đó tập trung cho người già, phụ nữ có thai, trẻ em, người yếu thế.
Nếu chỉ nói đón mà không công khai thì người dân không tin và sẽ tự phát đi về.
Ông Hùng cũng lưu ý các tỉnh thống nhất việc xử lý tình huống người dân tập trung đông tại các chốt kiểm soát.
Cơ quan chức năng không xử lý cứng nhắc dẫn đến sự đối đầu không cần thiết.
Các tỉnh phải có lực lượng thường trực để xử lý việc người dân tự phát về quê.
Sẽ tạo điều kiện để người dân đi lại khi tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Y tế đã dồn lượng vaccine COVID-19 phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Trong khi nhiều tỉnh khác, tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp, nguy cơ lây nhiễm còn cao.
Vì thế ngay việc đi lại của người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai về các tỉnh thành vẫn phải kiểm soát.
Kể cả những người được về cũng phải cách ly nghiêm ngặt theo quy định.
Kết luận cuộc họp, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thống nhất kiến nghị của các tỉnh.
Mặt khác cho biết, tổ công tác đã kiến nghị Thủ tướng tiếp tục ưu tiên phân bổ vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai cũng như các tỉnh thành lân cận.
Dự kiến trong vòng một tháng nữa, khi lượng vaccine ưu tiên phân bổ cho các tỉnh thành trong khu vực nhiều, tăng độ phủ vaccine để việc giao lưu qua lại được thuận lợi.
Khi tỷ lệ tiêm vaccine của các tỉnh thành cao lên sẽ tạo điều kiện để người dân đi lại.
Tổ công tác đặc biệt đã đồng ý với các tỉnh và sẽ kiến nghị với Thủ tướng sớm có công văn chỉ đạo cụ thể.
Đối mặt với thực tế người dân có nguyện vọng về quê sau nhiều tháng cầm cự mà không có công ăn việc làm.
Tại Long An, chính quyền địa phương đã gửi văn bản đề nghị 16 địa phương đón 1.247 người dân ùn ứ ở tỉnh này về quê.
Từ đêm 29 đến sáng 30 tháng 9.
Hơn ngàn người đi phương tiện cá nhân lưu thông theo quốc lộ N2 muốn được về quê nhưng không được qua chốt kiểm soát dịch.
Đóng tại khu vực cầu Đức Hòa, xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa gây ra cảnh ùn ứ.
Lãnh đạo tỉnh Long An đã ra đối thoại thuyết phục và đưa giấy cho những người này ghi nguyện vọng để phân ra các nhóm.
Nhóm chịu ở lại Long An sẽ được địa phương cùng thương thuyết với chủ trọ miễn phí tiền trọ trong tháng tới.
Hỗ trợ lương thực và sẽ đề nghị các doanh nghiệp tại tỉnh nhận vào làm trong giai đoạn phục hồi sản xuất ngay đầu tháng một.
Nhóm người dân Long An thuộc các huyện khác ngoài Đức Hòa sẽ được các huyện hỗ trợ đón về.
Nhóm còn lại gồm 1.274 người thuộc các tỉnh An Giang 267 người, Đồng Tháp 367 người, Bạc Liêu 108 người, Hậu Giang 14 người.
Trà Vinh 44 người, Vĩnh Long 17 người, Tây Ninh 2 người, Bình Dương 2 người, Đắk Nông 3 người, Kiên Giang 93 người, Bến Tre 93 người.
Tiền Giang 29 người, Sóc Trăng 145 người, Cà Mau 46 người, Gia Lai 5 người và thành phố Cần Thơ 100 người.
Nhóm người này hiện vẫn đang ở tạm tại một địa điểm trường học do huyện Đức Hòa bố trí lo ăn nghỉ, chăm sóc y tế tạm thời.
Tuy nhiên, hiện nguyện vọng của những người này là chỉ muốn được trở về quê nhà.
Những người này đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa COVID-19 và được Long An quản lý, chăm sóc và xét nghiệm y tế.
Do đó, UBND tỉnh Long An mong các địa phương có người dân kể trên quan tâm và tạo điều kiện, phân công đơn vị làm đầu mối để phối hợp với các ngành chức năng của Long An.
Tiếp tục thực hiện đón người dân trở về trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 10 đến ngày mùng 5 tháng 10.
Hy vọng trong 1-2 ngày tới, người lao động sẽ biết chính xác mình có được về quê hay không, và nếu được thì cần những thủ tục gì để về.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin vấn đề này vào những chương trình sau.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.